Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 tối nay của Bộ Y tế cho biết có thêm 330 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất là 149 ca, tổng số ca mắc trong ngày là 100 là 1.
Và trong ngày cũng có 480 bệnh nhân khỏi bệnh.
Sau 4 lần kéo dài các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Tp Hcm chính thức quyết định áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Lãnh đạo tp Hcm cũng chỉ đạo các sở ngành tạm ngưng hoạt động các loại hình vận tải công cộng.
Xe hai bánh kết nối công nghệ với hành khách xe ôm.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm cho biết hiện nay số ca nhiễm COVID-19 tại tp Hcm tăng nhanh.
Tuy nhiên, nguồn lực của thành phố vẫn đảm bảo.
Vì vậy đề nghị người dân không cần tích trữ hàng hóa, không tập trung đông người tại siêu thị hay chợ truyền thống.
Đồng thời kêu gọi người dân hãy tin tưởng, chung sức cùng với lãnh đạo thành phố.
Trong thời gian 15 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Phát huy tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình là pháo đài chống dịch.
Đồng thời ủng hộ cảm thông khi thành phố áp dụng giãn cách xã hội.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ lây lan nhanh sang một số địa phương lân cận.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Hướng dẫn tiếp nhận người về từ tp hcm.
Theo đó thì tất cả người từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành phố khác.
Phải tự cách ly 7 ngày và xét nghiệm COVID-19 ba lần.
Bộ Y tế thống nhất coi toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh là vùng dịch.
Tất cả những người đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh khác đều được coi là F2.
Và phải thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 7 ngày tiếp theo.
Trong thời gian tự theo dõi sức khỏe, yêu cầu hạn chế tiếp xúc.
Với những người xung quanh.
Không tham gia các hoạt động tập trung đông người.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, đau họng, khó thở hoặc có biểu hiện mất vị giác.
Phải báo ngay cho cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Và đúng quy định.
Đối với những người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Ra vào tp hcm phải tuân thủ nghiêm các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong vận chuyển hàng hóa đảm bảo phòng chống dịch.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, gần 1 triệu thí sinh đã hoàn thành.
Ngày thi đầu tiên với hai môn thi.
Đó là ngữ văn và toán.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 được nhận định là kỳ thi đặc biệt.
Trong lịch sử thi quốc gia khi dịch bệnh lan rộng gần 40 tỉnh thành.
Một số địa phương trở thành điểm nóng dịch bệnh.
Và ngay trong ngày thi đầu tiên đã ghi nhận nhiều tình huống phát sinh.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh và yếu tố thời tiết.
Thế nhưng do có sự chuẩn bị tập huấn từ trước.
Nên các tình huống này đã được xử lý kịp thời.
Vào sáng nay, các thí sinh thi môn ngữ văn với thời gian là 120 phút.
Buổi chiều thí sinh thi môn toán với thời gian là 90 phút.
Đây là hai trong năm môn thi của kỳ thi này.
Đề thi năm nay được đánh giá là có tính phân loại phù hợp.
Để đánh giá năng lực của thí sinh.
Trong bối cảnh các em đã phải trải qua 2 năm học online do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Ngày mai ngày 8 tháng 7, thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Làm các bài thi khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Thời gian làm bài mỗi môn thi thành phần trong bài thi tổ hợp là 50 phút.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa bắt đối tượng giết người.
Tại thôn Mỹ Long Tây, xã Bình Minh, huyện Bình Sơn.
Vào chiều ngày 6 tháng 7, Nguyễn Thiện ở cùng thôn đến nhà Nguyễn Tâm để nhậu.
Sau khi nhậu xong, Thiện đã gọi điện thoại cho Võ Văn để rủ nhậu và chơi bia.
Quá trình gọi điện thoại, cả hai đã xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thiện đã điều khiển xe máy đến nhà Kính để nói chuyện.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát.
Trong lúc xô xát, Kính đã dùng dao vào nách và cũng như đâm vào nách trái của Thiện.
Hậu quả Thiện chết tại chỗ.
Ngay sau đó lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng Võ Văn Kính.
Hiện vụ việc đã được xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một người đàn ông ở tỉnh Kiên Giang đã tự đốt nhà mình.
Sau đó ngọn lửa đã cháy lan sang 5 căn nhà khác, ước tính thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai.
Tên là Đặng Thanh Tùng, do buồn chuyện gia đình về việc vợ và con đã bỏ nhà đi.
Nên khi nhậu say về, Tùng vào phòng ngủ dùng bật lửa châm đốt làm cháy căn nhà của mình.
Đang ở và cháy lan sang bốn căn nhà khác.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình khác trên ANTV.